Thưa quý vị, quá trình xét nghiệm hơn 100.000 thí sinh và người làm công tác.
Tại kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông trên địa bàn của tp hcm.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 12 mẫu có kết quả dương tính với Covid-19.
Trong quá trình xét nghiệm, lực lượng y tế xác định có 18 mẫu gộp dương tính với Covid 19.
Sau khi giải gộp, ngành y tế xác định có kết quả khẳng định 12 trường hợp dương tính.
Hiện các trường hợp này đã được cách ly theo quy định.
Trước mắt, tp hcm vẫn sẽ tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1.
Diễn ra ngày 7 và 8 tháng 7.
Tuy vậy, tùy vào tình huống cụ thể sẽ có những thay đổi phù hợp.
Thành phố sẽ triển khai các giải pháp để đảm bảo an toàn cho phụ huynh.
Thí sinh và những người làm công tác coi thi.
Cụ thể, ngoài việc xét nghiệm thì lực lượng chức năng sẽ khử khuẩn ở các điểm thi.
Thực hiện giãn cách từ ngoài vào trong phòng thi, thông thoáng phòng ốc.
Ngoài ra, tp hcm đang tính toán khuyến cáo thêm các phụ huynh.
Thí sinh sau thi hạn chế di chuyển đi lại, tiếp xúc.